và như được tiếp thêm sức mạnh đối với nữ chiến sĩ trẻ này
Đã được nghe những câu chuyện về chiến thắng Điện Biên Phủ ngay từ khi còn nhỏ. Nhưng cứ mỗi lần đến các địa điểm lịch sử lưu dấu sự kiện cách đây 70 năm, Trung úy Nguyễn Thị Quỳnh lại không khỏi dâng lên niềm tự hào, xúc động và như được tiếp thêm sức mạnh đối với nữ chiến sĩ trẻ này. Được đến thăm bảo tàng cũng khá là nhiều lần rồi.
Nhưng mà lần nào đến thăm đây thì trong tôi cũng cảm giác rất là tự hào.
Và biết ơn những thế hệ cha anh đã anh dũng dũng cảm đấu tranh.
Để giành lại được độc lập cho một mảnh đất Điện Biên anh hùng ạ.
Là một nữ cán bộ chiến sĩ trẻ trong lực lượng thì tôi luôn tự dặn bản thân mình.
Phải quyết tâm, nỗ lực hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Để xây dựng mảnh đất Điện Biên ngày càng phát triển.
Tìm hiểu về lịch sử dân tộc, lịch sử địa phương tại các điểm di tích lịch sử.
Cũng là một trong những nội dung sinh hoạt chính trị.
Mà Công an tỉnh Điện Biên thường xuyên tổ chức cho các đoàn viên thanh niên.
Ban Thanh niên Công an tỉnh Điện Biên luôn quan tâm chú trọng.
Về công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Truyền thống cho đoàn viên thanh niên và nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thì Ban Thanh niên Công an tỉnh đã triển khai nhiều hoạt động cụ thể.
Thiết thực hướng tới sự kiện lịch sử quan trọng này.
Hàng tháng dọn dẹp vệ sinh, chỉnh trang khuôn viên nghĩa trang liệt sĩ.
Tổ chức dân hương, thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ vào các ngày lễ, ngày kỷ niệm.
Xây dựng chủ đề sinh hoạt chính trị, các chương trình tại các điểm di tích lịch sử.
Hoạt động về nguồn, về địa chỉ đỏ.
Là các hoạt động chính đáng được tuổi trẻ công an Điện Biên triển khai.
Thông qua đó, giúp nâng cao kiến thức, tư tưởng chính trị cho đoàn viên thanh niên.
Nhất là số chiến sĩ nghĩa vụ, hiểu rõ hơn về truyền thống anh hùng cách mạng.
Những hy sinh to lớn của thế hệ cha anh và ý nghĩa lịch sử vẻ vang của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phát huy truyền thống của các thế hệ cha anh đi trước thì tuổi trẻ công an Điện Biên.
Nguyện ra sức học tập, rèn luyện, phấn đấu, nâng cao bản lĩnh chuyên môn.
Nghiệp vụ và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội nơi phên dậu biên cương của Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tôi là thế hệ trẻ của người dân Điện Biên. Tôi mong muốn với công việc hiện tại của mình.
Sẽ đóng góp cho người dân được bình yên.
Từ việc giáo dục chính trị tư tưởng cho đoàn viên.
Ban Thanh niên Công an tỉnh còn ký kết chương trình phối hợp với.
đoàn viên công an điện biên
Di tích để đảm bảo an ninh trật tự, tuyên truyền, phổ biến.
Và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Chiến trường Điện Biên Phủ với người dân khi đến với mảnh đất hào hùng này. Thưa quý vị, những ngày
bàn quản lý di tích để đảm bảo an ninh trật tự tuyên truyền phổ biến
Đã giúp đỡ dọn dẹp, dựng lại nhà để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Những trận mưa đá đi qua, để lại sự hoang tàn của vườn tược rau màu.
Hơn 300 hộ dân, nhà bị tốc mái, bung vách. Cuộc sống bỗng chốc bị đảo lộn.
Những đứa trẻ thiếu chỗ ăn, chỗ ở.
Ngay lập tức, Công an huyện Kỳ Sơn đã quyết định thành lập 3 tổ phản ứng nhanh.
Với hơn 60 cán bộ chiến sĩ, phối hợp với gần 40 cán bộ chiến sĩ công an các xã.
Triển khai xuống địa bàn xã Chiêu Lưu, Bảo Thắng, Bảo Nam để dựng nhà, lợp mái giúp nhân dân.
Cái nắng đầu hè oi ả khiến những bộ quân phục ướt sũng.
Thế nhưng, sự khắc nghiệt của thời tiết càng khiến những người chiến sĩ quyết tâm làm thật nhanh.
Thật tốt để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Hàng trăm thùng mì, sữa do cán bộ chiến sĩ công an huyện quyên góp.
Kêu gọi ủng hộ, gửi trao tới tận tay các hộ gia đình và các cháu thiếu nhi.
Sau cơn mưa, Kỳ Sơn đang dần trở lại bình yên. Thưa quý vị, tiếp tục hành trình sẻ chia giúp đỡ người dân tại các địa bàn bị ảnh hưởng bởi.
Hạn, thiếu nước uống và sinh hoạt. Phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an tỉnh Cà Mau đã hỗ trợ nước uống và nước sinh hoạt cho người dân đang sinh sống tại ấp 6 và ấp Minh Hà A thuộc xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời. Những ngày qua, ấp 6 và một phần ấp Minh Hà A, xã Khánh Bình Đông là những nơi bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi tình trạng khô hạn trên địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Nguồn nước bị nhiễm mặn, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt cũng như sản xuất của người dân mỗi khi mùa khô đến.
Tại đây, đoàn đã tặng nước uống cho 57 hộ dân thuộc địa bàn ấp 6.
Tặng 40 lít nước uống đóng chai và tặng 20 khối nước ngọt dùng để sinh hoạt.
Cho 20 hộ dân thuộc ấp Minh Hà A, xã Khánh Bình Đông.
Việc vận chuyển, hỗ trợ, trao tặng nước ngọt cho người dân tuy là việc làm nhỏ.
Nhưng lại mang ý nghĩa rất lớn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Kịp thời chia sẻ khó khăn của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cà Mau.
Đối với người dân bị ảnh hưởng bởi hạn hán xâm nhập mặn.
Qua đó, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, pháp luật nói chung, việc xét xử các vụ án hình sự nói riêng có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Và đây là việc làm không thể thiếu để duy trì pháp luật.
Đảm bảo cho sự tồn tại vận hành bình thường của mỗi một xã hội.
Tại Việt Nam, thời gian qua, nhiều vụ án kinh tế tham nhũng đã được đưa ra xét xử.
Nghiêm minh, đúng tiến độ, đúng pháp luật, theo tinh thần không có vùng cấm và không có ngoại lệ.
Tuy nhiên, với bản chất chống phá quyết liệt, nhiều vụ án hình sự đã bị các thế lực thù địch.
Chính trị hóa, triệt để lợi dụng để xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước.
Từ đó nhằm tạo cớ tìm kiếm sự can thiệp từ bên ngoài vào Việt Nam. Kính chào quý vị và các bạn.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB với vai trò chủ mưu của Trương Mỹ Lan.
Được dư luận truyền thông trong nước và quốc tế đánh giá là vụ đại án có tính chất rất phức tạp.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Bên cạnh thông tin khách quan, phản ánh trung thực diễn biến các phiên tòa và bản chất vụ án.
Thời gian vừa qua cũng liên tục xuất hiện không ít những thông tin xuyên tạc.
Theo hướng chính trị hóa các quan hệ kinh tế nhằm phá hoại môi trường đầu tư.
Gây dối an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã bị bắt.
Theo kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Thông qua Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Trương Mỹ Lan đã huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Và rút ruột hơn 1.066.000 tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hành vi phạm tội của bà Lan cùng đồng phạm.
Là nguyên nhân căn bản cốt yếu dẫn đến việc tổng dư nợ không có khả năng thu hồi của SCB lên tới hơn 677.000 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu âm hơn 443.000 tỷ đồng.
Tiếp tay cho Trương Mỹ Lan có 41 lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Ba cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước và nhiều cá nhân khác.
Để rút tiền được từ ngân hàng SCB, Trương Mỹ Lan cùng các đồng phạm khác.
Đã thành lập ra hệ thống sinh thái các công ty con hơn 1.000 công ty.
Sau đó thông qua các công ty thẩm định tài chính để chiếm đoạt tài sản bằng cách sử dụng các hợp đồng khống đó.
Vay vốn của ngân hàng SCB rồi chuyển tiền cho các công ty con của Trương Mỹ Lan và dùng cái tiền đó vào các mục đích bất hợp pháp.
Sau hơn một tháng xét xử sơ thẩm và nghị án, vào chiều ngày 11 tháng 4.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình đối với Trương Mỹ Lan về ba tội danh tham mô tài sản.
Đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bốn bị cáo được xác định có vai trò đồng phạm giúp sức Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Cũng bị tuyên án từ 3 năm tù treo đến tù trung thân.
Những con số rất lớn trong vụ án Vạn Thịnh Phát đủ thấy đây là một đại án tham nhũng lớn nhất từ trước đến nay.
Có sự tiếp tay của các cán bộ thoái hóa biến chất.
Chính vì vậy, khi những thông tin liên quan đến vụ án này xuất hiện trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ngay lập tức đã trở thành chủ đề nóng, là cái cớ để các thế lực thù địch lợi dụng.
Xuyên tạc, bẻ cong sự thật, hướng lái vụ án đi theo một hướng khác.
Ngày 5 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Trước, trong và sau phiên tòa, trên nhiều tài khoản mạng xã hội của các tổ chức phản động đã liên tục phát.
Đăng tải những nội dung theo hướng chính trị hóa vụ án kinh tế để lèo lái dư luận. Theo tôi, chính họ mới là người chính trị hóa các cái vụ án hình sự, các vụ án kinh tế của chúng ta. Chúng ta làm rất là công minh, xét xử rất đúng người đúng tội và có thể nói rằng là công khai trước dư luận.
Nhưng mà họ lại biến cái mà chúng ta đang làm công minh như vậy, nghiêm khắc như vậy, để họ thực hiện cái thủ đoạn, cái mục tiêu chính trị của họ.
Từ vụ án này, các đối tượng tung tin xuyên tạc, vu cáo Việt Nam đang thực hiện cái gọi là đàn áp tư sản.
Chưa dừng lại, truyền thông mang tư tưởng thù địch còn lớn tiếng chỉ trích, phê phán hệ thống pháp luật và hệ thống chính trị ở Việt Nam.
Là tạo ra nhiều lỗ hổng để bà Trương Mỹ Lan hoành hành thời gian dài.
Chúng ta cũng là một nước rất là mạnh.
Mẽ trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Do đó là chúng ta đã có nhiều các cái đổi mới và cũng như là kịp thời sửa đổi các cái văn bản quy phạm pháp luật cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Cũng như là trong phát triển kinh tế thì các thành phần kinh tế đều bình đẳng trước pháp luật.
Thực chất, chiêu trò chính trị hóa các vụ án hình sự là thủ đoạn nằm trong chiến dịch truyền thông bẩn của các thế lực thù địch.
Để tung tin xuyên tạc, kích động, chĩa mũi nhọn chống phá đất nước.
Trước đó, khi Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết bị bắt tạm giam về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán và việc truy tố ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các thế lực thù địch phản động đã coi đây là cơ hội để bóp méo xuyên tạc.
Hay khi các đối tượng Đặng Đình Bách, Hoàng Thị Minh Hồng bị bắt và bị xét xử về tội trốn thuế.
Các thế lực thù địch, tổ chức thiếu thiện chí với Việt Nam cũng cố tình làm sai lệch bản chất các vụ án trốn thuế.
Để suy diễn, quy kết Việt Nam vi phạm bảo vệ quyền con người về môi trường. Thì việc họ tung ra những cái tin như vậy để nó làm cho là gì, là làm cho nó mất cái niềm tin và nó làm rối loạn cái gọi là gì, cái môi trường đầu tư chúng ta. Vì như vậy là nó nằm trong cái.
Mưu trong thủ đoạn hết sức là nham hiểm và trong sự toan tính không phải bây giờ mà đã có từ rất lâu của các thế lực thù địch phản động. Một số trang tin thiếu thiện chí với Việt Nam như RFA, RFI, VOA cũng không quên cài vào các bài viết.
Mang tính hướng lái dư luận, bôi nhọ công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng, đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực. Pháp luật chúng ta là rất nghiêm minh và theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư là không có vùng cấm, không có ngoại lệ, xử đúng người đúng tội. Và tất cả những cái gọi là dù có đang đương chức hay đã nghỉ hưu, dầu ở cương vị cao.
Quy chụp, đồng nhất sai phạm đơn lẻ của một vài cá nhân thành lỗi của cả hệ thống chính trị.
Suy diễn, hướng lái vụ án sang hướng khác rồi quy kết thành những vấn đề chính trị của đất nước.
Chiêu trò chính trị hóa các vụ án kinh tế thêm một lần nữa cho thấy rõ bộ mặt của những thế lực thù địch phản động.
Và các tổ chức cá nhân thiếu thiện trí với Việt Nam.
Các vụ án Vạn Thịnh Phát, FLC.
Tân Hoàng Minh đều là những vụ án hình sự về kinh tế tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng.
Ngược lại hoàn toàn các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, gắn vấn đề chính trị vào các vụ án.
Thực tế cho thấy, việc đẩy mạnh điều tra, xử lý các vụ án kinh tế tham nhũng theo phương châm.
Kiên quyết, không có vùng cấm, không có ngoại lệ là chủ trương nhất quán, đúng đắn và kịp thời của Đảng ta.
Nhìn từ các vụ án kinh tế tham nhũng thời gian qua và gần nhất là vụ án xét xử Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Đã cho thấy việc xét xử bảo đảm nghiêm túc, đúng pháp luật.
Chưa phát hiện trường hợp nào kết án oan cho người không có tội. Chất lượng tranh tụng được bảo đảm.
Thực tế cho thấy là công tác phòng chống tham nhũng của Việt Nam đang đi đúng hướng và những cái kết quả và hoạt động của cái hoạt.

Chúng ta đã mở rộng cái chủ thể tội phạm không chỉ trong khối nhà nước mà mở rộng ra cả khối ngoài nhà nước. Và cái quá trình xét xử của chúng ta diễn ra trong một nền tư pháp.

Thực tế, tham nhũng tiêu cực là một thuộc tính của xã hội có giai cấp.
Bất cứ quốc gia, vùng lãnh thổ nào cũng có tham nhũng và có các vụ án về kinh tế tham nhũng.
Với Việt Nam, từ lâu Đảng đã thẳng thắn nhìn nhận tình hình tham nhũng vẫn còn nghiêm trọng.
Là thách thức lớn đối với Đảng và nhà nước.
Lãnh thổ nào, quốc gia nào cũng phải đối mặt với vấn đề tham nhũng.
Mà Việt Nam cũng là một thành viên trong Công ước phòng chống tham nhũng của Liên Hợp Quốc.
Do đó chúng ta phải thực hiện các cam kết quốc tế trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Những cái kết quả rất là tích cực, nhân dân rất là đồng tình.
Nhân dân rất là tin vào cái công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng.
Và nó giúp cho cái việc là chúng ta có cái sự phát triển nó công bằng, nó công khai, nó minh bạch.
Để làm sao mà có tạo đà, tạo cái nền tảng để mà có cái sự phát triển nó bền vững.
Cũng như mọi quốc gia trên thế giới, ở Việt Nam chỉ có những người vi phạm pháp luật.
Những người phạm tội mới bị bắt, tạm giam và điều tra xét xử.
Không có chuyện Việt Nam chính trị hóa các vụ án.
Các vụ án hình sự về kinh tế tham nhũng mà các thế lực thù địch lợi dụng.
Để công kích chống đối Đảng, nhà nước ta lại chính là những kết quả tích cực của chúng ta.
Đạt được trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Sự thật thì vẫn luôn là sự thật.
Sự đồng tình ủng hộ của nhân dân và sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chính là lời đáp trả mạnh mẽ nhất cho những âm mưu của các thế lực thù địch.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được khép lại tại đây.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố đối với đối tượng Nguyễn Hữu Nghị, trú tại huyện Phú Tân.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 9 năm 2021 đến ngày bị bắt giữ.
Nguyễn Hiễu Nghị công tác tại Ủy ban nhân dân xã Phú Thạnh.
Sau đó được luân chuyển công tác đến Ủy ban Nhân dân xã Phú Lâm, huyện Phú Tân.
Với chức danh công tác là công chức địa chính, nông nghiệp, xây dựng và môi trường.
Quá trình công tác tại hai đơn vị trên, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Nghị đã thực hiện hành vi thỏa thuận nhận tiền bảo lãnh làm cấp mới sang tên.
Và chuyển mục đích sử dụng đất cho 11 người với 12 hồ sơ ở xã Phú Thạnh.
Và 5 người với 5 hồ sơ ở xã Phú Lâm.
Sau đó, Nghị chỉ thực hiện làm một phần hoặc không thực hiện làm theo nội dung đã thỏa thuận.
Rồi chiếm đoạt tiền của 16 người trên với tổng số tiền là gần 500 triệu đồng.
Với hành vi tàng trữ súng hơi PCP trái phép, hai đối tượng vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh Bình Phước phát hiện và xử lý.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng cùng chú thành phố Đồng Xoài khai nhận súng hơi bắn đạn trì PCP.
Được mua thông qua mạng xã hội YouTube vào năm 2022 để săn bắn chim.
Qua công tác tuyên truyền giáo dục, việc tàng trữ sử dụng súng hơi là hành vi vi phạm pháp luật.
Hai đối tượng đã tự nguyện giao nộp súng hơi cho phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bình Phước để xử lý theo quy định của pháp luật.